Hành vi vi phạm. Ngoài việc điều tra làm rõ trách nhiệm của các cá nhân.
Cần phải xem xét trách nhiệm của tổ chức trong việc tổ chức quản lý cách ly.
Đang trong giai đoạn chuẩn bị thi học kỳ 1 nhưng học sinh nhiều trường phải chuyển qua học trực tuyến.
Hoặc tạm nghỉ do diễn biến dịch COVID-19 tại tp hcm.
Điều này sẽ ảnh hưởng gì đến việc học, thi và hoạt động ngoại khóa của học sinh?
Báo Thanh Niên hôm nay có bài viết Dịch COVID-19, học và thi ra sao?
Đại diện Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Minh cho biết trong thời gian học sinh phải tạm nghỉ học tại trường.
Thì các trường tổ chức việc dạy và ôn tập kiểm tra theo hình thức trực tuyến.
Để bảo đảm quá trình học tập không bị đứt gãy.
Riêng về kiểm tra học kỳ 1, nếu học sinh không thể thực hiện bài kiểm tra tập trung một đợt.
Thì có thể kiểm tra bù.
Trong quá trình biên soạn đề kiểm tra, các trường đều phải xây dựng đề kiểm tra dự phòng theo quy định.
Tùy vào tình hình thực tế, các trường có thể chủ động điều chỉnh.
Và sở sẽ hỗ trợ hướng dẫn nếu chưa nắm rõ các quy định.
Chính sách giảm 50% lệ phí trước bạ dành cho xe sản xuất lắp ráp trong nước.
Chỉ còn gần một tháng nữa sẽ hết hiệu lực, khiến thị trường ô tô cuối năm trở nên sôi động hơn.
Doanh số ô tô tại nhiều đại lý tăng mạnh cho thấy xu thế khách hàng đang chạy đua mua xe để né phí.
Đây là nội dung bài viết đổ xô mua ô tô trước khi hết giảm phí trước bạ trên báo Giao thông.
Trước ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 thì đa số các đại lý ô tô bán xe sản xuất trong nước.
Mong muốn tiếp tục được hỗ trợ chính sách này.
Trong năm tới, nếu không được có thể hỗ trợ một số chính sách khác như là giảm thuế tiêu thụ đặc biệt.
Của các linh kiện ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước hay giảm các lệ phí dành cho khách hàng mua ô tô.
Báo Lao động có bài viết đáng chú ý về kiến nghị xóa bỏ độc quyền vàng miếng SJC.
Vì sao Ngân hàng Nhà nước nói không?
Lý giải cho việc này thì lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cho rằng vàng miếng và nguyên liệu.
Không phải hàng hóa bình thường như các loại hàng hóa khác nên cần được quản lý cẩn thận.
Trước hết phải đặt lợi ích vĩ mô, lợi ích chung cho mọi người dân lên đầu.
Sau đó mới tính đến lợi ích của các doanh nghiệp vàng.
Mặc dù được cho là có độ bền từ 50 đến 70 năm, thế nhưng chỉ sau 2 năm đưa vào sử dụng.
Dự án lát đá tự nhiên tại vỉa hè thay thế gạch block tại các quận nội thành Hà Nội đã xuống cấp, nứt vỡ.
Sai phạm tại dự án lát đá vỉa hè Hà Nội, trách nhiệm có bị bỏ quên là bài viết trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Ngày 13 tháng 2 năm 2018, Thanh tra thành phố Hà Nội đã có thông báo số 600.
Về kết luận thanh tra các dự án đầu tư xây dựng, lát đá vỉa hè các tuyến phố trên địa bàn một số quận Hà Nội.
Kết luận đã chỉ ra hàng loạt tồn tại sai phạm trong các dự án lát đá vỉa hè.
Tuy nhiên, đến nay nhiều cá nhân đơn vị liên quan đến sai phạm vẫn chưa được xử lý.